Liên tiếp trong các chiều mùng 2, mùng 3 và mùng 4 Tết, tại trạm thu phí trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Theo hướng vào thành phố Hà Nội đều xảy ra tình trạng ùn ứ.
Đơn vị trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ đã triển khai các phương án để giải quyết tình trạng trên.
Ở làn thu phí thủ công, số lượng phương tiện tăng đột biến nên đơn vị khai thác tuyến đường bổ sung.
Hai nhân viên thu phí bên ngoài bốt thu phí thủ công.
So với chiều ngày mùng 2 và mùng 3 Tết thì tình trạng ùn ứ được giảm nhiệt hơn.
Ghi nhận đến 19 giờ hôm qua, đơn vị khai thác cao tốc không xả trạm.
Trước đó, phía Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra khuyến cáo và đề nghị các trạm thu phí đường bộ.
Sẵn sàng xả trạm khi có yêu cầu, nếu không chấp hành có thể bị xử phạt lên đến 70 triệu đồng.
Theo lãnh đạo trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ, lượng phương tiện di chuyển qua trạm trong những ngày vừa qua.
Tăng gấp đôi so với ngày thường khi mỗi ngày có khoảng 100.000 lượt xe qua trạm.
Trong khi những ngày thường chỉ là một nửa.
Bên cạnh đó thì nhiều người về quê trở lại Hà Nội để chuẩn bị cho tuần làm việc mới.
Nhiều người khác cũng cho biết họ và gia đình vừa đi du lịch từ Ninh Bình và Hà Nam về.